Tại Đồng Nai, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đồng Nai phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Đã chính thức khai trương tuyến du lịch đường sông Đồng Nai.
Trong tương lai, tuyến du lịch này sẽ kết nối với du lịch đường sông Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân và du khách, tạo đà phát triển cho ngành du lịch Đồng Nai.
Vốn có nhiều tiềm năng nhưng chưa được khai thác tương xứng.
Theo đó, tuyến du lịch đường sông Đồng Nai với chiều dài khoảng 30 km từ Cù Lao Ba C.
Phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa đến khu vực thủy điện Trị An thuộc xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu.
Toàn tuyến du lịch có nhiều điểm tham quan gắn với các di tích lịch sử văn hóa ven sông Đồng Nai.
Trong đó, điểm nhấn là khu vui chơi giải trí Cù Lao 3C rộng 30 ha, có thể phục vụ khoảng 2.000 du khách một ngày.
Việc đưa tuyến du lịch đường sông vào hoạt động sau nhiều năm chờ đợi đã đáp ứng được kỳ vọng.
Của người dân địa phương và du khách.
Trước mắt, để khai thác có hiệu quả tuyến du lịch đường sông Đồng Nai, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị.
Các ngành liên quan cần đảm bảo an toàn cho du khách tham quan, ngăn chặn tình trạng trèo kéo du khách.
Nâng giá dịch vụ, gắn phát triển du lịch với bảo vệ môi trường.
Ngoài ra, bản thân chủ đầu tư cần đa dạng hóa sản phẩm du lịch, liên kết tour, tuyến du lịch với các địa phương lân cận.